Tiếp theo là cập nhật về tình hình áp thấp trên Biển Đông.
Hồi 1 giờ ngày hôm nay, tức là ngày 25 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 10,5 độ Vĩ Bắc, 115,2 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây khoảng 140 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là 40 đến 50 km trên một giờ, giật cấp 8.
Bán kính gió mạnh giật cấp 6, cấp 8, khoảng 80 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 1 giờ ngày 26 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 11,5 độ Vĩ Bắc, 111,9 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía Tây Bắc quần đảo Trường Sa, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên, từ vĩ tuyến 9 đến 13,0 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 110,5 đến 116,5 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh và sóng lớn, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai là.